Tại tỉnh Quảng Nam, UBND huyện Nam Giang vừa thông tin do thủy điện Đắc Mi 4 bất ngờ xả lũ trong đêm.
Đã cuốn trôi và làm hư hại hàng trăm ngôi nhà, tài sản của đồng bào người Cơ Tu nơi đây.
Chiều tối ngày 28 tháng 10, Thủy điện Đắc Mi 4 bất ngờ xả lũ, nước dâng đột ngột tràn qua quốc lộ 14D vào trung tâm huyện.
Chính quyền và nhân dân không nhận được thông báo xả lũ với lưu lượng lớn và đột ngột lại ngay sau cơn bão quét qua.
Khiến lực lượng chức năng địa phương không kịp hỗ trợ di rời tài sản cho nhân dân.
Thống kê ban đầu của Ủy ban Nhân dân huyện Nam Giang cho biết, hậu quả xả lũ của thủy điện Đắc Mi 4 đã gây hư hại 106 nhà dân ở thị trấn Thạnh Mỹ.
Năm nhà ở xã Cà Di bị ngập lụt, tất cả tài sản trong nhà bị cuốn trôi, kể cả gia súc, gia cầm, cây cối, hoa màu.
Chính quyền huyện Nam Giang cho biết sẽ lập đoàn kiểm tra, kiểm kê, đánh giá các thiệt hại và buộc thủy điện Đắc Mi 4 phải bồi thường cho người dân bị ảnh hưởng.